Bên cạnh việc sử dụng nước máy trong sinh hoạt thì vẫn còn một số địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh, người dân vẫn phải sử dụng nguồn nước của giếng khoan. Theo báo cáo mới nhất của Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Hồ Chí Minh.

Công an Nhân dân. Người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang sử dụng hai nguồn nước chính. Một là nguồn nước máy được lấy từ nước mạch của hệ thống sông Đồng Nai, sông Sài Gòn hoặc nước giếng khoan.
Nguồn nước này đã được qua xử lý kỹ lưỡng, đảm bảo quy chuẩn về chất lượng nước sinh hoạt do Bộ Y tế quy định.
Nguồn nước thứ hai người dân đang sử dụng là nước giếng khoan.
Qua kiểm tra 1.400 mẫu nước giếng khoan ở 7 quận huyện trên địa bàn, Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố đưa ra kết luận.
Đa số mẫu nước không đạt chất lượng lý hóa, độ pH thấp, hàm lượng sắt cao.
Một số khác thì nhiễm vi sinh E. coli, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.
Các giếng khoan ở thành phố Hồ Chí Minh thì đa số là không đạt theo quy chuẩn 02.
Người dân sẽ cảm thấy nước có cái độ nhớt ha, rồi có vị chua.
Và nếu mà nước đó dùng cho sinh hoạt, ví dụ như tắm rửa thì người dân sẽ có cảm giác là ngứa này.
Hay là dị ứng và tạo điều kiện cho một số bệnh ngoài da phát triển.
Nếu như nhiễm arsen, ta biết rằng arsen mà trong nước á, thì nó sẽ gì? Nó sẽ tác động đến sự chuyển hóa của các tế bào trong cơ thể.
Hệ thống nội tiết cơ thể, rồi ảnh hưởng đến cơ quan chức năng gan, chức năng thận và có thể gây ung thư.
Cũng theo nghiên cứu của Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm.
Nguyên nhân dẫn đến việc nước giếng khoan của người dân nhiễm khuẩn là do giếng đào quá cạn.
Không có thành giếng, nắp giếng, dẫn đến việc các chất hữu cơ ngấm từ bên ngoài vào.
Hoặc khu vực người dân đào giếng gần khu vực ô nhiễm.
Nguy hiểm nhất là những vùng mà nguồn nước bị nhiễm chất amoni.
Qua khảo sát thì có tới 110 mẫu trên tổng số 1.400 mẫu.
Đây là chất nguy hại đến sức khỏe nhiều nhất, khiến người sử dụng thiếu oxy và có thể gây bệnh ung thư.
Nước thì nói chung là nó quá dơ, coi như là phải 2 ngày mới lên xúc nước một lần, là nhà nào cũng vậy.
Coi như là dơ tới 80-90% thì nên tụi tôi mới yêu cầu ở đây là phải ra nước.
Tới hôm nay thì xài nước máy, nhưng mà nước máy thì giá thì còn hơi cao.
Nếu nước chúng ta mà nhiễm một những yếu tố đơn giản, ví dụ như pH nè, độ đục nè, hay là nhiễm sắt hay là permanganat.
Thì cách đơn giản nhất là mình khuyến cáo người dân á, có thể sử dụng những cái phương tiện đơn giản tại gia đình.
Phương tiện đơn giản đó là gì? Tức là gia đình chúng ta xây những cái giàn mưa kèm theo cái bể lọc.
Nếu giả sử nước ta nhiễm amoni hoặc nhiễm arsen thì có nghĩa là gì?
Là với cái dàn mưa bể lọc chúng ta không thể xử lý được.
Mà lúc này người dân hoặc rằng nếu nơi nào đó mà người dân có điều kiện.
Thì phải ngay lập tức có thể sử dụng những cái máy gọi là máy lọc nước hộ gia đình.
Theo báo cáo của Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố vẫn còn hơn 358.000 trên 1,8 triệu hộ dân chưa được sử dụng nước sạch.
Một số nơi người dân phải mua nước với giá lên đến 15.000 đồng một mét khối, như khu dân cư Trung Sơn, huyện Bình Chánh.
Không chỉ thế, nhiều người dân cũng không đồng tình với cách lắp đồng hồ tổng và bồn nước.
Như hiện nay.
Vì dễ thất thoát và các quy định được cấp nước vẫn còn nhiều khắt khe.
Trong khi đó, theo nghị quyết 28 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thì đến hết năm nay, 100% hộ dân phải được sử dụng nước sạch hoặc nước hợp vệ.